Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của Chính phủ đã có buổi thăm làm việc tại Trung tâm Nghiên cứu và Sản xuất giống Định Thành, xã Định Thành, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Ông Huỳnh Văn Thòn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Tập đoàn Lộc Trời đã báo cáo với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về quá trình hình thành tập đoàn.
Xây dựng từ công ty bảo vệ thực vật An Giang thành tập đoàn Lộc Trời là một trong những tập đoàn hàng đầu Việt Nam chuyên kinh doanh về nông nghiệp.
Đồng thời kiến nghị với chính phủ cần có chính sách tốt hơn nữa nhằm bảo vệ bản quyền sở hữu trí tuệ trong sản xuất nông nghiệp.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao mô hình của Tập đoàn Lộc Trời trong quá trình đầu tư vào nông nghiệp.
Trong đó vai trò của doanh nghiệp trong nghiên cứu ứng dụng cho phát triển nông nghiệp có vai trò rất lớn.
Chính phủ rất vui mừng, hoan nghênh một doanh nghiệp, công ty cổ phần đóng chân trên một địa bàn tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đã có ý thức đầu tư hiệu quả vào nông nghiệp.
Tập đoàn Lộc Trời đã mở ra một cách làm mới, mô hình hay để chúng ta nghiên cứu, tổng kết và nhân rộng. Đó là nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp sạch, giá trị cao.
Thủ tướng cũng đánh giá cao tập đoàn Lộc Trời đã nghiên cứu thành công loại gạo ngon đứng top thứ ba thế giới.
Tuy nhiên, doanh nghiệp không nên chỉ nghiên cứu mà phải xây dựng cho được thương hiệu gạo riêng, phổ biến, nhân rộng.
Và tập đoàn Lộc Trời sẽ là một mô hình mới, điển hình mới trong ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất lúa gạo phát triển bền vững.